Và né thuế. Vâng, thưa ông, vậy thì chúng ta cần phải có những cái biện pháp như thế nào để có thể ngăn chặn được những cái hoạt động bất hợp pháp này ạ?
Ta thấy hiện nay thì vấn đề chống chuyển giá là một vấn đề đau đầu của mọi quốc gia trong nền kinh tế thị trường.
Mặc dù ví dụ chúng ta có cái nghị định 20 của chính phủ quy định về cái kiểm soát cái lãi suất vay giữa các liên doanh, các tập đoàn với nhau, nhưng đấy điều đó chưa đủ.
Hoặc trong cái về cái luật về cái quản lý thuế trong cái thời gian mà chúng ta vừa sửa đổi.
Và có hiệu lực mùng 1 tháng 7 2020 thì cũng chưa đủ toàn bộ những chế tài để có thể xử lý được cái vấn đề trốn tránh thuế.
Các nước trong khu vực chúng ta như Philippines, Thái Lan, Singapore và ví dụ Indonesia thì người ta sử dụng là cái cơ chế khuyến khích, cái cơ chế thỏa thuận trước về cái phương pháp định giá theo nguyên tắc giá thị trường.
Hay người ta còn gọi là APA.
Thế thì cái đó với cái quy định như vậy thì sẽ giúp một phần nào cải tổ được.
Vấn đề một trong những vấn đề hết sức quan trọng.
Là chúng ta phải có hệ thống và cái dữ liệu cực kỳ là tốt.
Chúng ta biết rằng đối với các tập đoàn kinh tế lớn của nước ngoài đấy thì người ta có một hệ thống cái đội ngũ chuyên gia, đội ngũ cố vấn và đội ngũ tư vấn, những chuyên viên có trình độ rất là cao.
Cho nên người ta có đủ đầy đủ những kinh nghiệm và những cái hình thức rất là tinh vi để chuyển giá mà chúng ta khó khả năng phát hiện.
Mà chỉ có trên cơ sở là chúng ta có một hệ thống dữ liệu hoàn toàn tốt để có thể xem xét được cái việc chuyển giá đó đã hợp lý hay chưa.
Mà một vấn đề cuối cùng nữa mà trong cái bối cảnh tình hiện nay không những ở nước ta mà tất cả các nước trên thế giới.
Thì cái đội ngũ và năng lực của đội ngũ cán bộ quản lý thuế còn rất hạn chế trong cái việc để kiểm tra kiểm soát cái giá đó đã hợp lý hay chưa.
Thế thì muốn để làm cái điều đó thì chúng ta phải đòi hỏi là nâng cao trình độ đào tạo bồi dưỡng cán bộ.
Đặc biệt là chúng ta phải nâng cao cái trình độ ngoại ngữ, là vì làm việc đối với các đối tượng nước ngoài.
Nếu mà trình độ ngoại ngữ chúng ta không tốt thì chúng ta không có thể kiểm tra kiểm soát được.
Đặc biệt là chúng ta phải xây dựng một cái cơ sở dữ liệu cực kỳ tốt để chúng ta có thể tham vấn.
Giúp cho cái việc xác định cái giá nào là giá thị trường để chúng ta có thể chống được cái việc chống trượt giá hiện nay.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
Quý vị và các bạn thân mến, và đến đây thì phần trao đổi của tôi cùng với chuyên gia kinh tế Ngô Trí Long cũng đã kết thúc.